Đánh giá đề án thí điểm, nhưng số lượng xe đã liên tục tăng lên trong 6 năm qua.
Dưới vỏ bọc thí điểm, việc quản lý xe điện đang bộc lộ nhiều vấn đề phức tạp tại địa phương này.
Những chiếc xe không qua đăng kiểm, người điều khiển không qua đào tạo.
Loại hình vận tải này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Cho biết. Sau khi Sở Giao thông là rà soát các đơn vị và đấu mối với Hiệp hội Thương binh và Người khuyết tật tỉnh Thanh Hóa.
Thì có hai doanh nghiệp là nằm trong Hiệp hội Thương binh và Người khuyết tật tỉnh Thanh Hóa.
Đó là công ty Chiến Thắng 27 tháng 7 và công ty Thương binh Đồng Đội.
Hai cái đơn vị này và đây cũng là cái nhân cái kỷ niệm là 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Để cũng là một cái món quà tri ân đến các cái doanh nghiệp trong Hiệp hội Thương binh và Khuyết tật tỉnh Thanh Hóa.
Nghịch lý hơn, trong khi hàng trăm chiếc xe không đảm bảo theo quy định vẫn hoạt động rầm rộ.
Thì lại có những chiếc xe được mua mới, đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn.
Theo thông tư số 86 của Bộ Giao thông Vận tải lại không cho hoạt động.
Có nhiều cái đơn vị hiện nay là đang sử dụng xe mà nó không đúng tiêu chuẩn.
Chưa được đăng kiểm và coi như là không có cái tiêu chuẩn chất lượng vào.
Thì tại sao công ty Phương Hiền người ta nhập khẩu xe đúng tiêu chuẩn, được kiểm định đàng hoàng?
Thì lại bắt công ty này đắp chiếu để coi như là phí phạm gần hơn 10 tỷ đồng.
Tôi cho rằng như thế là không công bằng và không đúng pháp luật.
Đề án hoạt động hai tuyến xe buýt điện trên địa bàn thành phố Sầm Sơn.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Hiền.
Xây dựng và được Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận chủ trương tại nhiều văn bản.
Trên cơ sở đó, công ty Phương Hiền đã đầu tư mua mới 40 xe điện.
Đảm bảo an toàn, chất lượng, đáp ứng được các quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đề án này liên tục bị Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn khước từ với nhiều lý do khác nhau.
Riêng đối với loại hình xe buýt điện mà chạy trên cái nội thị.
Thì bây giờ có 474 xe điện đấy rồi.
Thì thành phố Sầm Sơn đề nghị là không làm.
Đây là quan điểm của địa phương.
Thế còn cái việc kiểm việc xem xét quyết định là của cấp trên.
Nhưng địa phương ở đây nói thực sự là cũng xuất phát từ cái thực tế.
Thống nhất cao trong lãnh đạo thành phố.
Thế có nghĩa rằng là thường trực Thành ủy, thường trực Hội đồng nhân dân và thường trực Ủy ban nhân dân.
Không đồng tình với việc làm bổ sung cái tuyến xe buýt điện vào cái khu vực nội thị.
Hai cái tuyến như công ty đề xuất.
Điều này là hoàn toàn trái ngược với thực tế mà địa phương này đang thực hiện.
Khi liên tục cho phép tăng số lượng xe điện trong những năm qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho Sở Giao thông chủ trì, Sở Giao thông.
Cứ làm đi Sầm Sơn cứ lên xuống lên xuống mà công ty cứ nhận vào các văn bản thôi.
Sau cuối cùng công ty phải làm đơn kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Thì trong khi gửi đơn Thủ tướng Chính phủ có văn bản của Văn phòng Chính phủ gửi về 3 văn bản.
Thì công ty có gửi ra cả các bộ, Bộ Giao thông, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Với kiến nghị lên cả Quốc hội.
Trong khi công ty cũng nhiều đơn kiến nghị, cũng nhiều đơn gửi về cho công ty.
Thì công ty cũng trình lên cái ban tỉnh, trình lên sở.
Đến nay vẫn chưa được hoạt động.
Tại sao người ta có đề án thì nói người ta sơ sài.
Còn anh không có đề án thì lại được đưa vào sử dụng.
Trong trường hợp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa là thiếu quyết liệt.
Rất rõ ràng là trong cái động tác là thiếu quyết liệt.
Và tôi không hiểu tại sao mà Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa không làm được một cái việc.
Là chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn.
Và tôi cũng không hiểu được tại sao mà Ủy ban Nhân dân thành phố Sầm Sơn.
Mà ông Chủ tịch Ủy ban nhân dân thì tôi không hiểu ông ấy to đến cấp nào.
Mà ông ấy có cái quyền lực khuynh thành như vậy.
Đây phải chăng là một vấn đề mà một là.
Cái năng lực làm việc yếu kém.
Hai là có khả năng đây là vấn đề có cái vấn đề lợi ích nhóm ở đằng sau.
Việc liên tục cho phép các xe không đủ điều kiện theo quy định hoạt động.
Còn các xe theo đề án xây dựng được chấp thuận từ trung ương lại không được thông qua.
Đã tạo nên mâu thuẫn cục bộ, phức tạp trong lĩnh vực vận tải khách du lịch ở địa phương này.
Có hay không việc thiếu công bằng, lợi ích nhóm trong quản lý xe điện tại Sầm Sơn?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.